Tại khóm 7 thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã xảy ra vụ sụt lún đất, làm hư hỏng nặng hai căn nhà của người dân.
Vị trí sụt lún đất có chiều dài hơn 40 mét, ngang từ 4 m đến 8 m, chỗ sâu nhất hơn 1,5 m, ước tổng thiệt hại tài sản hơn 150 triệu đồng.
Theo chủ nhà cho biết, trước đó đã phát hiện nền nhà bị rạn nứt nên tiến hành dùng cứ bê tông làm bờ kè để bảo vệ.
Nhưng trong quá trình thi công đã xảy ra tình trạng sụt lún. Do xảy ra vào ban ngày nên vụ sụt lún này không gây thiệt hại về người.
Điều đáng quan tâm là hiện tại, dọc theo tuyến sông Rạch Ráng đoạn qua địa bàn khóm 7, thị trấn Trần Văn Thời, đối diện với chỗ sụt lún.
Có nhiều căn nhà được người dân xây dựng rất kiên cố, nên nguy cơ sụt lún có thể còn tiếp tục diễn ra.